Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về an toàn thực phẩm.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu tăng cường ứng dụng công nghệ nhằm quản lý chặt chẽ hiệu quả hoạt động.
Quảng cáo giao dịch điện tử, mua bán thực phẩm trên mạng theo phương thức bán hàng đa cấp.
Trong đó Bộ Y tế tăng cường kiểm tra giả soát và kịp thời đưa ra các thông tin cảnh báo.
Về thực phẩm không an toàn được quảng cáo mua bán trên mạng.
Và thông báo cho Bộ Thông tin và Truyền thông các trường hợp vi phạm để xử lý.
Bộ Thông tin và Truyền thông tập trung siết chặt việc mở các trang quảng cáo, mua bán thực phẩm.
Có giải pháp hữu hiệu để quản lý việc sử dụng các trang thông tin điện tử quảng cáo mua bán thực phẩm.
Không đúng quy định, xử lý nghiêm minh kịp thời các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.